Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, tình trạng người dân từ các vùng dịch đổ về miền Tây kéo theo nhiều ca mắc mới gia tăng tại nơi đây.
Theo thông tin mới nhất, sáng ngày 25 tháng 10, nhiều tỉnh miền Tây có số ca mắc mới tiếp tục tăng.
Trong đó cao nhất là tỉnh Trà Vinh, ghi nhận với 113 ca.
Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, trong ngày 24 tháng 10, thành phố ghi nhận 55 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới, trong đó 15 ca ngoài thành phố.
Số ca mắc covid mười chín ở Cần Thơ từ ngày 8 tháng 7 đến nay là 6.539 ca.
Trong số ca mắc mới có 26 ca cách ly tại nhà, 13 ca trong các khu cách ly, 13 ca khu phong tỏa và 5 ca tầm soát ở cơ sở y tế.
Cùng ngày, Cần Thơ có 36 ca mắc covid mười chín được điều trị khỏi.
Nâng tổng số bệnh nhân được điều trị khỏi lên 5.921 người.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của tỉnh An Giang cho biết.
Ngày 24 tháng 10, toàn tỉnh ghi nhận 232 trường hợp mắc covid mười chín, trong đó có 40 ca trong cộng đồng.
Còn lại ở khu phong tỏa, khu cách ly, có nhiều trường hợp về từ các tỉnh.
Cùng ngày, tỉnh Trà Vinh ghi nhận 113 ca mắc covid mười chín, 28 trường hợp trong cộng đồng.
tính đến chiều ngày hai mươi bốn tháng mười trà vinh đã ghi nhận hai hai trăm chín mươi sáu ca
Hai trăm chín mươi sáu ca mắc covid mười chín, trong đó có 42 ca nhập cảnh, đã điều trị khỏi 1.622 trường hợp, có 22 trường hợp tử vong.
Ngày 24 tháng 10, tỉnh Tiền Giang ghi nhận 78 ca mắc covid mười chín, trong đó có 4 ca cộng đồng, 71 ca trong các khu cách ly, 3 ca trong khu phong tỏa.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, Tiền Giang đã ghi nhận 15.626 F, đã điều trị khỏi 14.169 ca và 390 ca tử vong.
Cùng ngày, Sóc Trăng ghi nhận 98 ca mắc covid mười chín, trong đó có 12 trường hợp cộng đồng.
Đến thời điểm hiện tại, địa phương này đã ghi nhận 4.376 ca covid mười chín, đã điều trị khỏi 2.152 ca, ghi nhận 35 ca tử vong.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Bạc Liêu, trong 24 giờ qua, toàn tỉnh đã ghi nhận 155 trường hợp có kết quả RT-PCR khẳng định dương tính với virus SARS-CoV-2 trên.
trong đó ghi nhận một trăm mười hai trường hợp liên quan đến covid mười chín
112 trường hợp liên quan đến hai ổ dịch tại công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Tấn Khởi và công ty trách nhiệm hữu hạn Châu Bá Thảo thuộc thị xã Giá Rai.
Ngày 24 tháng 10, tỉnh Đồng Tháp ghi nhận 41 ca mắc COVID-19 mới. Trong đó, từ vùng dịch về có 8 ca, phát sinh trên địa bàn tỉnh 33 ca, tăng 13 ca so với ngày hôm trước.
Tổng số ca dương tính đến nay là 9 494 ca, trong đó có 753 ca từ vùng dịch về.
Số bệnh nhân xuất viện trong ngày là 99 ca, tăng 58 ca.
so với ngày 23 tháng 10, cộng dồn là 8.500 ca.
Nhiều chuyên gia đánh giá tình hình dịch COVID-19 tại miền Tây diễn biến khá phức tạp.
Số ca mắc covid mười chín sẽ còn tiếp tục tăng, cần phải đẩy nhanh tốc độ truy vết, xét nghiệm sàng lọc F, khoanh vùng dập dịch.
Thưa quý vị, đến thời điểm này thì hầu hết các tỉnh thành ở miền Tây đều đã gỡ bỏ các quy định hạn chế trong lĩnh vực vận tải hành khách công cộng.
Đường bộ, thủy nội địa, hàng hải, lưu thông vận chuyển hàng hóa nội tỉnh, liên tỉnh.
Vậy việc đi lại của người dân nơi đây cần lưu ý gì khi các ca mắc vẫn đang tiếp tục tăng?
Hãy cùng xem giải pháp của miền Tây là gì.
Tại tỉnh Sóc Trăng không quy định việc người dân ra khỏi địa bàn.
Đối với người dân từ bên ngoài muốn vào tỉnh, nếu đã tiêm đủ vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín và đến từ địa phương không có dịch.
Hoặc đã có xét nghiệm âm tính còn thời hạn thì không phải cách ly y tế.
Các trường hợp còn lại nếu muốn vào tỉnh thì sẽ được phân loại và cách ly theo dõi tại nhà hoặc cách ly tập trung theo quy định.
Thành phố Cần Thơ không chỉ định xét nghiệm đối với người dân từ địa phương có cấp độ 1, cấp độ 2 trong phòng chống dịch khi đến địa bàn.
Người dân chỉ cần cung cấp thông tin tại các điểm hỗ trợ khai báo y tế và theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Tại Tiền Giang, người dân từ địa phương áp dụng cấp độ 4 trong phòng chống dịch, vùng cách ly, phong tỏa.
hoặc có liên quan điều tra dịch tễ khi đến tỉnh Tiền Giang.
Buộc phải có kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính còn thời hiệu.
Những trường hợp này sẽ được phân loại, yêu cầu cách ly theo dõi tại nhà hoặc cách ly tập trung từ 7 đến 14 ngày.
Tại tỉnh Bến Tre, không quy định việc người dân ra khỏi địa bàn và từ địa phương áp dụng cấp độ 1, cấp độ 2 trong phòng chống dịch vào địa bàn.
Tại Sóc Trăng, người dân được ra khỏi tỉnh, người từ ngoài tỉnh vào nếu đã tiêm đủ liều vaccine hoặc khỏi bệnh covid mười chín và đến từ vùng không có dịch.
Nếu đến từ vùng dịch thì phải xét nghiệm âm tính thì không phải cách ly.
Các trường hợp còn lại vào tỉnh phải cách ly tại nhà hoặc tập trung tùy đối tượng.
Tại Vĩnh Long vẫn duy trì các chốt kiểm soát ở cửa ngõ và hạn chế người dân ra đường khi không cần thiết từ 21 h tối hôm trước đến 4 h sáng hôm sau.
Người dân từ bên ngoài vào tỉnh Vĩnh Long sẽ phải thực hiện cách ly y tế theo quy định.
Mặc dù tỉnh Hậu Giang đã dỡ bỏ chốt kiểm soát trên quốc lộ 1A, nhưng vẫn duy trì các chốt kiểm soát phòng chống dịch khu vực cửa ngõ ra vào.
Tỉnh này vẫn hạn chế người dân rời khỏi địa phương.
Người dân từ nơi khác muốn đến Hậu Giang phải khai báo y tế, sẽ được phân loại thực hiện theo dõi sức khỏe, cách ly tại nhà hoặc tập trung tùy theo đối tượng.
Với tỉnh Bạc Liêu không quy định việc người dân đi ra khỏi địa bàn.
Người vào tỉnh phải khai báo y tế tại các chốt kiểm soát.
Người dân từ địa phương áp dụng cấp độ 1, cấp độ 2 trong phòng chống dịch vào địa bàn.
Nếu chưa tiêm vaccine thì phải tự theo dõi sức khỏe hoặc cách ly tại nhà 7 ngày.
Trường hợp còn lại không có quy định hạn chế.
Với tỉnh Cà Mau, yêu cầu mọi người dân vào tỉnh phải khai báo y tế, không hạn chế đối với người đến từ địa phương áp dụng cấp độ 1, cấp độ 2 trong phòng chống dịch.
Trường hợp còn lại phải có xét nghiệm covid mười chín âm tính còn thời hiệu, sẽ được phân loại theo dõi sức khỏe, cách ly y tế tại nhà hoặc tập trung từ 7 đến 14 ngày.
Tỉnh Đồng Tháp từ ngày 20 tháng 10, tỉnh áp dụng các biện pháp hành chính trong phòng chống dịch COVID-19 ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Các cá nhân phải tiếp tục tuân thủ thông điệp 5K của Bộ Y tế, ứng dụng công nghệ thông tin để khai báo y tế, đăng ký tiêm chủng vaccine, khám chữa bệnh.
Bên cạnh đó, tỉnh Đồng Tháp tiếp tục duy trì các chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 giữa Đồng Tháp và các tỉnh, thành phố nhằm đảm bảo việc khai báo y tế trước khi vào địa bàn tỉnh.
Sở Y tế chủ trì phối hợp công an tỉnh, Sở Giao thông Vận tải sẽ có hướng dẫn cụ thể việc di chuyển đi lại từ ngoài tỉnh về lưu trú trên 72 giờ tại tỉnh Đồng Tháp.
Riêng tỉnh Đồng Nai, theo báo cáo nhanh của Sở Y tế về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh, đến 22 giờ ngày 24 tháng 10 năm 2021, toàn tỉnh ghi nhận thêm 458 ca nhiễm mới, trong đó có 153 ca sàng lọc trong cộng đồng, còn lại trong các khu phong tỏa, cách ly tập trung, nâng tổng số ca nhiễm trong tỉnh là 62.
Trong sáng ngày 25 tháng 10, Đồng Nai ghi nhận thêm 458 ca bệnh mới, có 153 ca sàng lọc trong cộng đồng.
Ca trong khu phong tỏa và 270 ca trong khu cách ly. Trong đó F cộng đồng gồm có.
Biên Hòa ghi nhận 11 ca, ngụ giải rác tại An Bình 1 ca, Bình Đa 1 ca, Bổ Long 1 ca, Hố Nai 1 ca, Long Bình 2 ca, Quang Vinh 1 ca, Thống Nhất 1 ca, Trảng Dài 3 ca.
Trong đó một ca là tài xế xe tải chở hàng tp hcm, một ca bán vé số, hai ca làm công trình đi về trong ngày, bốn trường hợp hạn chế di chuyển trong khu vực.
Ba ca đang điều tra dịch tễ.
Vĩnh Cửu ghi nhận một ca ngụ tại ấp 5, xã Thành Phú.
Làm nghề buôn bán, giao nước uống đi nhiều nơi, chưa rõ nguồn lây.
Long Thành ghi nhận 136 ca, ngụ tại An Phước 25 ca, Bào Cạn 3 ca.
Bình An 9 ca, Bình Sơn 21 ca, Cẩm Đường 4 ca, Long An 21 ca.
Long Đức 5 ca, Long Phước 5 ca, Lộc An 9 ca, Phước Bình 3 ca.
Phước Thái 4 ca, Tam An 1 ca, thị trấn Long Thành 26 ca.
Trong đó 88 ca là công nhân của công ty Trang Sinh Long Thành.
Thực hiện phương án làm việc đi về trong ngày.
Long Khánh ghi nhận 2 ca ngụ tại Bảo Sen.
Liên quan đến ổ dịch cộng đồng nguồn lây từ công ty trách nhiệm hữu hạn Bao Sung.
Và Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh.
Thống Nhất ghi nhận 2 ca cùng ngụ tại ấp 4 xã lộ 25 đang điều tra dịch tễ.
Cẩm Mỹ ghi nhận 1 ca ngụ tại ấp 1 xã Xuân Đường.
Trước ngày 20 tháng 10 làm việc tại huyện Long Thành.
Tiếp xúc với công nhân cùng khu nhà trọ và đồng nghiệp làm công trình.
Đến ngày 20 tháng 10 đi xe máy về xã Xuân Đường.
Ngày 23 tháng 10, tự đi test nhanh tại cơ sở y tế, kết quả dương tính.
Dù các ca mắc tại Đồng Nai tiếp tục tăng.
Nhưng từ ngày 25 tháng 10, Đồng Nai cho xe buýt, taxi hoạt động nội tỉnh.
Còn xe buýt liên tỉnh chưa thực hiện cho đến khi có sự thống nhất của các địa phương.
Ngày 25 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai xác nhận.
Đã cho các tuyến xe buýt, taxi nội tỉnh được hoạt động trở lại.
Sau nhiều tháng tạm ngưng do đại dịch Covid-19.
Theo đó, từ ngày 25 tháng 10 cho đến khi có thông báo mới.
Taxi và 6 tuyến xe buýt nội tỉnh trên địa bàn sẽ được hoạt động trở lại.
Đồng thời hoạt động vận chuyển hàng hóa, hành khách bằng xe ô tô đưa rước công nhân, chuyên gia đồng loạt mở lại.
Trong đó 6 tuyến xe buýt nội tỉnh được hoạt động trở lại.
Bao gồm các tuyến số 1, số 2, số 3, số 7, số 8 và số 16.
Với công suất từ 35 đến 51.
Biểu đồ hoạt động theo báo cáo của Trung tâm Quản lý Điều hành Vận tải hành khách công cộng.
Riêng hoạt động vận tải hành khách tuyến cố định liên tỉnh từ Đồng Nai đi các tỉnh, thành phố.
Vận tải khách ngang sông kết nối tỉnh Bình Dương.
Chưa thực hiện cho đến khi có sự thống nhất của Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Thanh tra giao thông, cảng vụ đường thủy nội địa, trung tâm quản lý điều hành vận tải hành khách công cộng.
Tổ chức kiểm tra, chấn chỉnh, xử lý hoặc lập báo cáo đề xuất xử lý kịp thời.
Các trường hợp vi phạm quy định trong hoạt động gắn với công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị và các bạn, tình hình dịch COVID-19 trên cả nước cơ bản đã được kiểm soát.
Nhưng tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ vẫn có xu hướng tăng nên người dân vẫn cần phải nâng cao cảnh giác.
Để cập nhật những thông tin nhanh nhất, chính xác nhất về các ca mắc mới.
Cũng như quy định phòng chống dịch của Bộ Y tế, quý vị và các bạn đừng quên đăng ký kênh.
Và bật chuông thông báo kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.